Sẽ phổ biến trong khoảng ba mươi một ba mươi ba độ. Sau thời kỳ gián đoạn mưa, Tây Nguyên và Nam Bộ được dự báo sẽ có mưa nhiều trở lại vào chiều muộn.
Nguyên nhân là do dãy mây rông đang có xu hướng nâng trục dần lên phía bắc và hoạt động mạnh dần.
Khoảng thời gian còn lại trong ngày trên cả hai khu vực phổ biến vẫn là trạng thái tạnh giáo.
Trời nắng mây đan sen nên nhiệt độ cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên tiếp tục giao động mức là 30 cho tới 32 độ.
Và Nam Bộ duy trì mức nhiệt 32 cho.
Trên biển, không khí lạnh suy yếu, gió trên các vùng biển vì thế cũng đã ổn định dần trở lại.
Tuy nhiên với các vùng biển phía Nam, từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Cũng như là vùng Vịnh Thái Lan, khu vực ngoài khơi xa Nam Biển Đông, trong đó có cả huyện đảo Trường Sa.
Do ảnh hưởng của rãnh mây rông nên vẫn còn có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa vì thế giảm thấp cùng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm.
Nên bà con ngư dân vẫn cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.